Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến phiên xét xử mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Mới đây, Tòa phúc thẩm đã tuyên y án đối với bà Trần Thị Hiền.
Dù trong phần xét hỏi, ba tử tù thay đổi lời khai, nói không mua bán ma túy với bà Hiền.
Vậy tại sao tòa án lại bác kháng cáo của bà Trần Thị Hiền?
Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Chiều muộn 22 tháng 4, sau một ngày xét xử, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đưa ra quyết định phúc thẩm đối với bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975.
Mẹ của nữ sinh CMD trong vụ án nữ sinh giao gà ở Điện Biên, trong vụ án ma túy xảy ra năm 2000.
Theo đó, bà Trần Thị Hiền bị bác kháng cáo và phải giữ nguyên bản án sơ thẩm năm.
của tòa nhân dân cấp cao
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên xử phạt nữ bị cáo 20 năm tù do mua bán trái phép ma túy.
Hội đồng xét xử nêu, tại phiên tòa hôm nay, các bị cáo Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng.
Vì Văn Toán và Vì Thị Thu đều thay đổi lời khai, nói lý do bị ép cung và dùng nhục hình.
Tuy nhiên, xét thấy tại phiên tòa ngày 27 tháng 11 năm 2019, họ đã khai nhận hành vi phạm tội.
Động cơ mục đích phạm tội một cách tự nguyện.
Tại phiên phúc thẩm lần này, Phạm Văn Nhiệm và.
Bùi Văn Công đều khai việc làm đơn tố giác hành vi mua hồng phiến của Vì Thị Thu là khách quan.
Không bị ép buộc. Từ tố giác đó, cơ quan điều tra làm rõ hành vi mua bán hai bánh heroin của Vì Thị Thu.
Trong lời khai ban đầu, với sự tham gia của đại diện Viện Kiểm sát cùng luật sư.
Các bị án trong vụ sát hại CMD đều khai đã bàn bạc với Vì Văn Toán bắt nạn nhân D để ép bà Hiền trả tiền.
Tòa án kết luận lời khai này của các bị cáo hoàn toàn khách quan.
Đã được ghi nhận tại các bản án sơ thẩm, bản án phúc thẩm và bản án đó đang có hiệu lực.
Do đó, các bị cáo thay đổi lời khai so với phiên tòa năm 2022 là không có căn cứ.
Tại phiên tòa hôm nay cũng không có tài liệu, chứng cứ nào mới nên bác toàn bộ kháng cáo.
Tại phần xét hỏi trước, bà Hiền giữ nguyên kháng cáo kêu oan và nói rằng vụ án ma túy đang xét xử.
Được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại nạn nhân D là không khách quan.
Bà này cho biết.
Nhóm của Vì Văn Toán có động cơ vu oan, đổ tội cho bà để biện minh giảm nhẹ tội cho họ.
Tại tòa phúc thẩm, bà Hiền trình bày bản thân không hề quen biết hay vay nợ tiền.
Không tham gia mua bán hai bánh heroin như lời khai của các bị cáo khác.
Mẹ của nữ sinh CMD cũng khẳng định mình chẳng có thù oán gì với nhóm Vì Văn Toán.
Bà Trần Thị Hiền cho biết bà chỉ mong những người này hãy nói lên sự thật để bà được minh oan.
Đến chiều cùng ngày, khi được thẩm vấn, Bùi Văn.
Công đang chấp hành án tử hình trong vụ sát hại nạn nhân D bất ngờ thay đổi lời khai.
Công khẳng định năm 2017, anh ta không mua hai bánh heroin từ Vì Thị Thu rồi bán lại cho Trần Thị Hiền.
Công khai, bị cáo không quen biết mẹ con bà Hiền và Hiền không nợ tiền mình.
Như vậy, lời khai này của Bùi Văn Công khác hoàn toàn so với lời khai năm.

lý giải công cho rằng mức án này với anh ta là quá nặng
Công cho rằng mức án này với anh ta là quá nặng.
Còn Vì Văn Toán, kẻ chủ mưu vụ sát hại con gái bà Hiền, cũng thay đổi lời khai so với các phiên tòa trước đó.
Toán khẳng định anh ta không quen biết bà Trần Thị Hiền và không mua bán ma túy với bà này.
Về lời khai bà Trần Thị Hiền nợ bị cáo 300 triệu đồng sau vụ mua bán ma túy mà Toán khai trước đó tại cơ quan điều tra.
Tại phiên tòa ngày 22 tháng 4, Toàn nói rằng đó là do bị ép cung.
Tương tự Công và Toán, Lường Văn Hùng khi được hội đồng xét xử cấp phúc thẩm xét hỏi.
Cũng khai bản thân không biết mẹ con bà Trần Thị Hiền và không giao dịch mua bán ma túy với bà này.
Nêu lý do thay đổi lời khai so với những gì đã khai vào các năm 2019 và hai nghìn.
Hùng cho rằng sau thời gian thụ án vừa qua, anh ta đã suy nghĩ rất nhiều, cây ngay không sợ chết đứng.
Vụ án ma túy bị cáo không biết gì, không biết mặt MD như thế nào.
Đáng chú ý, Lương Văn Hùng còn cho rằng trước đây bị cáo khai có biết mẹ con bà Trần Thị Hiền.
Là do có người đưa ảnh Hiền cho Hùng xem trước.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, dù tại phiên tòa hôm nay.
Các bị cáo trên thay đổi lời khai với lý do bị ép cung, nhục hình.
Thế nhưng tại các phiên sơ thẩm trước đó, cả vụ án sát hại nữ sinh giao gà và vụ án ma túy đang xét xử phúc thẩm.
Nhóm tử tù này đều khai nhận động cơ mục đích bắt cóc nữ sinh giao gà.
Cũng như tự nguyện khai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng từ lời khai ban đầu, Công và Lường Văn Hùng đều khai sát hại nữ sinh giao gà.
Sau đó có sự bàn bạc trao đổi.
Các bị cáo thống nhất bắt cóc bà Hiền để đòi nợ.
Nhưng do bà Hiền là người nắm kinh tế nên chuyển sang bắt cóc con gái bà này.
Về phía bà Trần Thị Hiền, bị cáo này kêu oan.
Đại diện Viện Kiểm sát và luật sư đều đề nghị hủy án để điều tra lại.
Dù vậy, hội đồng xét xử nhận định là không có căn cứ.
Sau khi nghe phán quyết của tòa,
Bà Hiền khóc nấc, tiếp tục kêu tôi bị oan.
Vụ án này kéo dài đến nay đã hơn 5 năm.
Mẹ nữ sinh giao gà liên tục kêu oan.
Tòa án sơ thẩm từng tuyên bị cáo có tội.
Sau đó tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm.
Rồi quyết định giám đốc thẩm lại tuyên hủy một phần bản án phúc thẩm.
Tại phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát nhận định đây là vụ án truy xét.
Vì thế lời khai của các bị cáo chính là bằng chứng buộc tội.
Trong đó mấu chốt là lời khai của.
Lường Văn Hùng và Bùi Văn Công.
Tuy nhiên, Vì Thị Thu khai không quen biết, trao đổi gì với Trần Thị Hiền.
Nhóm bị cáo còn lại cũng đều khai không có quen biết với mẹ nữ sinh giao gà.
Không có lịch sử cuộc gọi cho thấy các bị cáo có liên hệ với nhau.
Trong quãng thời gian xảy ra vụ mua bán ma túy.
Vẫn theo Viện Kiểm sát, bản án sơ thẩm cho rằng khoản nợ 30 triệu đồng.
Từ việc mua bán ma túy giữa bà Hiền và nhóm Bùi Văn Công.
Là căn nguyên dẫn đến vụ bắt cóc, sát hại nữ sinh giao gà.
Tuy nhiên, không có chứng cứ vật chất nào thể hiện các bị cáo có quan hệ với nhau.
Hoặc vay nợ gì.
Ngoài ra, bản án sơ thẩm có mâu thuẫn khi con gái cả của bà Hiền.
Khai gọi điện thoại cho em gái nhưng chỉ nghe tiếng ù ù, không có tiếng người.
Thế nhưng, Toán lại khai chủ động lấy điện thoại của nạn nhân, gọi.
Tao toán đây, đưa máy cho con Hiền trả tiền tao đây, không con này sẽ đi đời.
Lời khai đôi bên mâu thuẫn nhưng cấp sơ thẩm không làm rõ.
chưa kể con gái này không có điện thoại
Cả của bà Hiền cũng khai ngay sau đó đã nói với cha mẹ để đi trình báo công an.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, với một người mẹ, nếu biết con gái đang bị bắt cóc.
Đến hơn 2 tiếng mà không nói với cơ quan điều tra thì rất vô lý.
Đáng lẽ, tòa sơ thẩm phải bác ngay lời khai này của Toán do không phù hợp với thực tế.
Không có bằng chứng xác thực.
Viện Kiểm sát nêu, ở đây phải nói là rất đau xót khi có phần lỗi của cơ quan điều tra.
Lúc hơn 20 giờ, khi nhận.
Trình báo mà vào cuộc, có lẽ cột sóng điện thoại của nạn nhân được xác định vị trí.
Và hậu quả vụ án không quá lớn như ngày hôm nay.
Đáng chú ý, đại diện Viện Kiểm sát nhận định Công và Hùng đều là người nghiện ma túy lâu năm.
Tâm lý bị ảnh hưởng mà khai không khác nhau tí nào nhờ các sự việc cách đó 2 năm.
Mà còn nhớ giống khớp nhau đến từng câu từng chữ, từng chi tiết dấu chấm phẩy.
Điều đó cho thấy có cơ sở xem xét lại việc hai người này nói bị ép cung.
Lời khai của Công và Hùng dùng để buộc tội bà Hiền không thể coi là khách quan.
Vì đây là thủ phạm sát hại con gái bà Hiền.
Nếu cho rằng nhóm Công bắt cóc nữ sinh giao gà để đòi tiền nợ.
Thì cái sinh mạng con tin là quan trọng nhất để lấy được tiền.
Làm gì có chuyện sát hại khi chưa lấy được tiền.
Từ những căn cứ đã nêu, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bản án sơ thẩm tuyên không phù hợp.
Cần chấp nhận kháng cáo, trả hồ sơ vụ án để điều tra lại.
Tuy nhiên, đề nghị này đã không được hội đồng xét xử chấp nhận. Đến đây, thời lượng chương trình đã hết. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.